Hiện nay lũ trên các sông ở tỉnh Quảng Trị vẫn đang xuống chậm.
Tỉnh Quảng Trị đã xác nhận là có thiệt hại về người do mưa lũ.
Bên cạnh đó thì tại các địa phương vùng trũng thấp, hàng trăm ngôi nhà vẫn đang trong tình trạng bị ngập sâu.
Một người dân tại thôn Văn Quỹ, xã Hải Tân, huyện Hải Lăng trong lúc đi đánh cá đã bất cẩn bị nước lũ cuốn trôi.
Chính quyền địa phương và người dân đang tích cực tìm kiếm.
Tuy nhiên đến nay vẫn chưa tìm thấy người mất tích.
Bên cạnh đó, mưa lũ đã làm chia cắt tuyến đường liên xã Hải Tân, Hải Sơn, Hải Hòa.
và hơn 300 ngôi nhà tại huyện Hải Lăng bị ngập từ 0,3 đến 1,5 mét. Riêng năm nay thì lụt là cũng lớn, nói chung là cũng là không thua chi cái năm 99 nữa. Về nơi này là chúng bằng đi bằng ghe bằng thuyền hết, chứ không có cái đi là xe cộ chỉ được hết. Còn nước nhà thì lụt có một nhà là 1 mét, có nhà là 50 phân, có nhà 1,5 mét.
Đến thời điểm hiện tại, nước tại thượng nguồn sông Thạch Hãn.
Sông Âu Lâu đều xuống dưới báo động 1 nhưng hạ lưu vẫn duy trì ở mức cao trên báo động 1, xấp xỉ báo động 2.
Cũng tại Quảng Trị, mưa lớn những ngày qua đã làm nước sông Đắk Rông dâng cao.
Khiến hơn 12 mét chiều dài của cây cầu tràn Húc Nghì đã bị mưa lũ cuốn trôi.
Chia cắt hoàn toàn tuyến đường dẫn vào khu tái định cư thôn Húc Nghì, xã Húc Nghì, huyện Đắk Rông.
Khiến việc đi lại của nhân dân gặp nhiều khó khăn và nguy hiểm.
Tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo các địa phương đang ngập lũ thực hiện phương châm nước rút đến đâu, khắc phục nhanh có hiệu quả đến đấy.
Bên cạnh đó, tập trung công tác cứu trợ không để người dân đói, không có nước uống hợp vệ sinh.
Khắc phục các thiệt hại do mưa lũ gây ra, nhanh chóng ổn định đời sống người dân.